cảm ơn các bạn đã theo dõi
Cơ quan công an. Chỉ trong thời gian ngắn, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt giữ Thắng khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh. Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Đoàn Hoàng Kha, Nguyễn Hữu Lợi về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Hoàng về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tiếp nhận tin báo mất trộm xe mô tô của người dân ở xã Trung An, huyện Vũng Liêm.
Chỉ sau 2 giờ, công an huyện Vũng Liêm phối hợp với công an thị xã Bình Minh xác định đối tượng trộm tài sản là Kha và Lợi và bắt giữ được hai đối tượng.
Qua làm việc, lực lượng công an nhanh chóng xác định đối tượng tiêu thụ tài sản là Nguyễn Quốc Hoàng.
Ngày bảy tháng 6, Hoàng đã ra đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, Lợi và Kha khai nhận trước đó đã trộm xe trên địa bàn thành phố Cần Thơ, Hậu Giang và Vĩnh Long.
Sau đó tiếp tục lấy trộm xe mô tô ở xã Trung An, huyện Vũng Liêm, rồi đem qua Sóc Trăng bán cho Hoàng với giá 2,5 triệu đồng.
Thưa quý vị, hôm nay gần 105.000 thí sinh tại 201 điểm.
Thi trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ bước vào ngày thi cuối cùng trong kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập không chuyên với môn thi toán.
Thời gian làm bài 120 phút.
Trước đó trong ngày hôm qua, thí sinh đã trải qua hai môn thi là ngữ văn và ngoại ngữ.
Kết thúc ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 Trung học phổ thông công lập năm học.
Toàn thành phố Hà Nội có 5 thí sinh bị đình chỉ với lý do là phạm quy chế thi.
Trong số này có 4 thí sinh mang điện thoại vào phòng thi, không có cán bộ vi phạm quy chế trong ngày thi đầu tiên.
Công tác tổ chức kỳ thi, kỷ cương trường thi được giữ vững, các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế thi.
Tại 201 điểm thi, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an được bố trí, chia làm hai vòng gồm vòng trong và vòng ngoài để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.
Quý vị vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.

Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Khương Quốc Tuấn, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới mép trái.
Và đối tượng Chống Quốc Lân, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại 54 Hai Bà Trưng, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.